Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục theo dõi và chuyển đến quý vị và các bạn.
Khi có những thông tin mới về vụ việc này.

Hoạt động của nhóm tội phạm cướp tài sản với tinh chất táo tợn.

Đã đấu tranh triệt xóa thành công nhóm tội phạm nguy hiểm này.
Và đáng nói là đối tượng nhiều nhất trong băng nhóm này cũng chỉ mới 19 tuổi.

Hiện cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam cả bốn đối tượng.

Lợi dụng lúc gia chủ ngủ say, Hận đã lấy trộm hai điện thoại di động.

Và cũng dùng thủ đoạn tương tự lấy trộm một điện thoại.
Số tài sản trộm được, Hận bán lấy tiền tiêu xài cá nhân và nướng sạch vào sòng bạc.
Đến ngày 1 tháng 11, bằng các biện pháp nghiệp vụ.

Nên đã mời về cơ quan công an làm việc.

Do người khác phạm tội mà có.

Ngày 4 tháng 8, Sơn đến cửa khẩu Bờ Y của tỉnh Con Tum tìm mua một cây heroin.

Tại phiên tòa, Phạm Anh Sơn đã bị hội đồng xét xử tuyên phạt 16 năm 6 tháng tù giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.

Cụ thể vào ngày 25 tháng 11, vợ chồng anh Trương Quang Ân khóa cửa đi làm.

Tuy nhiên, nếu không may xảy ra tình huống bất trắc như trong vụ việc ở Thanh Hóa vừa nêu trên.
Thì chính việc khóa cửa này sẽ gây ra hậu quả vô cùng lớn.